Covid-19 kéo dài sang năm thứ ba khiến ngành giáo dục đối mặt với những bài toán lớn.
Trong đó quan trọng nhất là duy trì dạy học an toàn, đảm bảo chất lượng.
Ngày 16 tháng 1, học kỳ 1 sẽ kết thúc và theo khung kế hoạch năm học 2021-2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn từng đánh giá 2021 là năm học bị Covid-19 đảo lộn và tàn phá.
Với diễn biến dịch hiện tại, nhiều chuyên gia dự đoán 2022 tiếp tục là năm rất thách thức với thầy và trò.
Đến tháng 12 năm 2021, cả nước chỉ có 9 tỉnh thành dạy học trực tiếp, 34 địa phương kết hợp trực tiếp, trực tuyến.
Còn lại chỉ tổ chức dạy trực tuyến. Các chuyên gia dự báo học kỳ 2 sẽ chủ yếu là kỳ học trực tuyến.
Thầy Huỳnh Thanh Phú, hiệu trưởng Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10, tp Hồ Chí Minh đúc kết.
Dù là áp dụng được 3 năm, dạy trực tuyến vẫn là một giải pháp tạm thời với rất nhiều bất cập chưa được khắc phục.
Đa số thầy cô phải tự học do việc tập huấn, bồi dưỡng chưa đồng bộ, chắp vá.
Đường truyền không ổn định cũng ảnh hưởng đến quá trình dạy và học của trò.
Trước khi học kỳ 1 bắt đầu, nhiều nhà giáo chấp nhận hạ bớt kỳ vọng.
Từ truyền đạt toàn diện kiến thức cho học sinh xuống còn duy trì thói quen học tập và cách tự học.
Tuy nhiên, với những trẻ nhỏ như lớp 1, 2, nhiều giáo viên không giấu được nỗi lo hỏng kiến thức khi các em không đến trường.
Có những kỹ năng ở lớp 1 như cách cầm bút, cách viết chữ, tư thế ngồi. Nếu.
Các thầy cô cầm tay dạy bảo sẽ rất khó tiếp thu. Việc học trực tuyến có thể khiến các em sai phương pháp từ đầu, sau này rất khó sửa.
Một giáo viên tiểu học có thâm niên ở tp hcm chia sẻ.
Trong bối cảnh phải tiếp tục kéo dài hai hình thức dạy học kết hợp.
Việc đảm bảo và đồng bộ chất lượng giáo dục trở thành vấn đề lớn của năm nay.
Từ năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo nhiều lần phải điều chỉnh khung thời gian kế hoạch năm học.
Sau đó giảm tải chương trình.
Đầu năm học 2021 2022, Bộ tiếp tục tinh giản chương trình từ tiểu học đến trung học phổ thông.
Theo hướng chỉ giữ lại yêu cầu tối thiểu về mỗi môn, lớp học.
Không bắt buộc học sinh thực hiện các nội dung học tập nâng cao.
Việc tinh giản chương trình, theo bộ, được rà soát kỹ lưỡng bởi các tiểu ban gồm nhiều chuyên gia.
Tuy vậy, một số phụ huynh và giáo viên nhận định giảm tải chưa thực chất.
Cô Đỗ Sông Hương, giáo viên ở Hà Nội cho rằng cần giảm tải thực sự.
Thay vì chỉ cắt vài phần trong từng bài và yêu cầu học sinh tự học.
Còn tiến sĩ Nguyễn Văn Hòa, người sáng lập hệ thống giáo dục Nguyễn Bỉnh Khiêm Cầu Giấy, Hà Nội cho rằng.
Giảm tải thực chất không chỉ là giảm số tiết, bài học mà quan trọng hơn là phải giảm tải thi cử.
Và thay đổi tư duy của nhà trường, giáo viên và phụ huynh.
Cũng theo nhà giáo này, nếu không chữa hẳn bệnh thành tích trong giáo dục, hiện trạng sẽ khó thay đổi.
Bệnh thành tích cộng với việc thi cử còn nặng nề, đề thi chênh lệch lớn so với chuẩn đầu ra.
Khiến sự quá tải vẫn tồn tại.
Kỳ thi vào lớp 10 ở Hà Nội 2 năm gần đây luôn khiến giáo viên, phụ huynh lo lắng.
Năm 2019, lần đầu tiên thành phố tổ chức thi 4 môn sau hàng chục năm chỉ thi toán và văn.
Đến năm 2020, khi học sinh phải học online, thành phố bỏ bớt một môn và tổ chức ba môn thi. Năm.
Hai mươi một, kỳ thi lại trở lại với bốn môn, được lý giải là nhằm tránh học lệch, học tủ.
Ngoài toán, văn, ngoại ngữ, môn thứ tư được chọn ngẫu nhiên và công bố vào khoảng tháng 3.
Do học sinh 8 tháng chưa đến trường.
Phụ huynh và nhiều nhà giáo kêu gọi thành phố bỏ môn thi thứ tư để giảm áp lực.
Tuy nhiên, Sở Giáo dục và Đào tạo chưa có phản hồi về việc này.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tuyển sinh lớp 10 được duy trì hàng năm bằng một kỳ thi.
Năm 2021, kỳ thi bị hủy bởi Covid-19 và được thay thế bằng xét tuyển, gây ra những lo ngại về tính công bằng.
Từ ngày 4 tháng 1, học sinh khối 7 đến 12 được học và thi học kỳ 1 trực tiếp.
Điều này làm nhen nhóm hy vọng kỳ tuyển sinh lớp 10 vẫn được diễn ra bình thường nhằm đảm bảo tính công bằng trong thi cử.
Hiện nay, kế hoạch thi vào lớp 10 ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và nhiều địa phương chưa được công bố.
Một lãnh đạo trường trung học cơ sở bày tỏ, bối cảnh dịch bệnh hiện nay khó nói trước điều gì.
Để tránh bị động và gây tranh cãi như năm ngoái, các sở nên công bố nhiều kịch bản tuyển sinh khác nhau từ bây giờ.
Với kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, thách thức tạo ra bởi COVID-19 không lớn như 2 năm trước, bởi bộ cùng các địa phương đã có kinh nghiệm.
Tuy nhiên, kỳ thi này đối mặt với vấn đề khác liên quan đến việc kiểm soát quy trình ra đề thi sau nghi vấn lộ đề thi môn sinh học năm 2021.
Sự việc chưa có kết luận cuối cùng, nhưng điều tra ban đầu cho thấy có một số tồn tại, sơ hở trong ra đề và xây dựng ngân hàng đề thi.
Nhiều chuyên gia chỉ ra dấu hiệu gây lo ngại như tính bảo mật của ngân hàng câu hỏi, trách nhiệm của thành viên soạn và phản biện đề của hội đồng ra đề thi.
Đây cũng là những vấn đề mà Bộ Giáo dục và Đào tạo được kiến nghị rà soát, ngay cả khi chưa có kết luận chính thức của cơ quan điều tra.
Hàng triệu trẻ mầm non trên cả nước không được học suốt 8 tháng qua.
Với những đô thị lớn, tập trung đông người lao động từ các tỉnh thành như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu gửi trẻ rất lớn.
Phụ huynh xoay sở đủ các cách trông con.
Nhiều người ghép nhóm từ 3 đến 4 cháu để thuê giáo viên trông, có người xin làm việc từ xa.
Nhiều lớp học chui mở ra theo nhu cầu của cha mẹ, bất chấp lệnh cấm của chính quyền.
Trong khi đó, hàng loạt trường mầm non, đặc biệt là khối tư thục kêu cứu vì kiệt quệ, phá sản đóng cửa gần như cả năm trời, không có nguồn thu.
Việc ở nhà quá lâu ảnh hưởng đến sự phát triển giao tiếp của trẻ mầm non.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm nhận định.
5-6 năm đầu đời rất quan trọng với sự phát triển của trẻ, kể cả thể chất lẫn tinh thần. Trẻ không thể học được cách phát triển cảm xúc khi chỉ ở nhà.
Trước đó, vào tháng 8 năm 2021, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu không tổ chức dạy học trực tuyến với trẻ mầm non.
Thay vào đó, các trường duy trì kết nối giữa giáo viên và phụ huynh để chia sẻ, tư vấn việc nuôi dưỡng, chăm sóc trẻ.
Nhưng nhiều giáo viên cho rằng cách làm này không hiệu quả bởi đặc thù bậc mầm non là cần sự chăm sóc, dạy bảo trực tiếp.
Nhiều địa phương, chẳng hạn như thành phố Hồ Chí Minh dự định mở cửa các mầm non từ tháng 2.
Một chủ cơ sở mầm non đề xuất nên mở cửa sau Tết Nguyên đán.
Trên tinh thần tự nguyện, phụ huynh nào chưa sẵn sàng vẫn có thể tiếp tục để con ở nhà và được thầy cô hướng dẫn trực tuyến.
Việc này mang đến lợi ích kép, phụ huynh có thể có chỗ gửi trẻ an toàn nếu không có điều kiện trông con.
Nhà trường, nhất là khối tư thục, được hoạt động trở lại có nguồn duy trì trường lớp.
Dẫu vậy, mở cửa trường mầm non trong bối cảnh dịch bệnh chưa được kiểm soát.
Trẻ dưới 6 tuổi chưa được tiêm vaccine, an toàn cho trẻ sẽ là vấn đề lớn mà ngành giáo dục cần đối mặt.
Ngoài 7 quận đóng cửa từ tuần trước, thêm học sinh quận Thanh Xuân, hai huyện Gia Lâm, Thanh Trì dừng đến trường từ mùng 4 tháng 1.
Theo thông báo đánh giá cấp độ dịch tại Hà Nội công bố ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quận Thanh Xuân, hai quận huyện Gia Lâm, Thanh Trì bị đánh giá cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao.
Cùng với các quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hoàng Mai, Long Biên, Nam Từ Liêm, Hai Bà Trưng và Tây Hồ đã cho học sinh dừng học trực tiếp, ba khu vực mới cũng phải đóng cửa trường.
Ở quy mô xã phường, Hà Nội có 111 đơn vị cấp độ 3, tăng 44 so với tuần trước.
Học sinh tại những xã phường này dù không thuộc 10 quận huyện kể trên cũng chuyển sang học trực tuyến từ mùng 4 tháng 1.
Trong khi số lượng quận huyện và xã phường được đánh giá cấp độ 3 ngày càng tăng sau 3 tuần màu cam.
Đống Đa đã chuyển xuống cấp độ 2. Học sinh lớp 12 tại quận này có thể trở lại trường từ mùng 4 tháng 1.
Ngoài huyện Phúc Thọ tiếp tục duy trì màu xanh, tuần này Hà Nội có thêm huyện Phú Xuyên cũng ở cấp 1, toàn thành phố vẫn dịch cấp độ 2.
Ngày 3 tháng 1, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội gửi thông báo yêu cầu các trường tổ chức dạy học linh hoạt, thích ứng với cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Những nơi cấp độ 3 cho học sinh lớp 9 và lớp 12 dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến.
Nếu chuyển về cấp độ 2, học sinh khu vực đó trở lại trường.
2 tuần trở lại đây, Hà Nội ghi nhận khoảng 1.500 đến 2.000 ca nhiễm mỗi ngày, nằm trong nhóm cao nhất cả nước.
Theo quy định, những nơi cấp độ 3 phải áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ dịch như dừng nhiều hoạt động không thiết yếu như văn hóa, thể thao, giải trí.
Nhà hàng, cơ sở kinh doanh ăn uống, giải khát chỉ được phép bán mang về, đóng cửa trước 21 giờ, hoạt động kinh doanh tại chợ cóc.